Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Tài chính, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội nghị giám sát các giải pháp cải cách kiểm tra chuyên ngành.
Giảm thời gian thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ đã ban hành 22 nghị định cắt giảm điều kiện kinh doanh của hầu hết bộ ngành.
Đã cắt giảm tổng số 3.425 trên 6.191 điều kiện kinh doanh, tiết kiệm gần 6 triệu ngày công và khoảng 900 tỷ đồng mỗi năm.
Trong công tác kiểm tra chuyên ngành đã cắt giảm trên 60.
Trong gần 10 danh mục dòng hàng, cắt giảm và đơn giản hóa 30 trên 120 thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tiết kiệm 12 triệu ngày công và trên 5 tỷ một năm.
Phó Thủ tướng lưu ý, công tác triển khai cơ chế một cửa ASEAN chưa thực sự đi vào chiều sâu.
Mức độ hài lòng của doanh nghiệp chưa cao, thủ tục hành chính năm 2018 không đạt kế hoạch mới được 97%.
Còn 18 thủ tục phải chuyển sang năm 2020.
Bên cạnh đó có tình trạng một số mặt hàng bị chồng chéo kiểm tra của nhiều cơ quan.
Trong cùng một bộ.
Phó Thủ tướng đề nghị bộ ngành nào ban hành ra danh mục yêu cầu phải kiểm tra.
Nhưng không có tiêu chuẩn quy chuẩn, yêu cầu trong năm nay chấm dứt tình trạng này.
Không có tiêu chuẩn và quy chuẩn thì dứt khoát không kiểm tra.
Đề nghị các bộ ngành hoàn thiện rà soát các khuôn khổ pháp lý.
Những thủ tục hành chính đã cắt giảm, cần xem xét lại việc cắt giảm đã hợp lý chưa?
Cắt giảm thủ tục hành chính nhằm mục đích tạo thuận lợi thương mại.
Nhưng đồng thời phải đi đôi với chống gian lận thương mại, tránh việc cắt giảm rơi vào lợi ích nhóm.